Nhà thơ Tố Hữu đã dành cả cuộc đời mình cống hiến trọn vẹn cho cách mạng và cho thơ.
Mạch nguồn chân lý cùng tinh thần cách mạng được truyền tải qua thơ Tố Hữu như tiếp thêm ý chí.
Khơi dậy lòng tự hào dân tộc trong thời đại Hồ Chí Minh.
Nhiều nhà lý luận và phê bình văn học đã không ngần ngại mà đánh giá rằng.
Nhờ Tố Hữu, nền thơ cách mạng Việt Nam đã có sức chinh phục lớn đối với các thi sĩ đương thời và đối với bạn đọc.
Nhà thơ Tố Hữu sinh ra ở Quảng Nam, đến năm 9 tuổi mới theo cha về quê nội ở xã Quảng Thọ, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế để sống.
Cha mẹ nhà thơ đều là những người yêu thơ, hồn thơ, tình yêu thơ dường như đã ngấm vào ông từ khi còn rất nhỏ.
Nhờ đó ông sớm giác ngộ cách mạng và có cái nhìn khác biệt với nhiều bạn thơ cùng thời.
Với Tố Hữu thì thơ ca Việt Nam đã chuyển từ một cái ý thức hệ của Nho giáo, của chế độ phong kiến, rồi sang một thời kỳ mới, đã chuyển văn học Việt Nam từ cái văn học của tiểu tư sản, của trí thức ở đô.
Thị trở thành ra một cái văn học của một thi ca của nhân dân. Trong tâm thức các thế hệ người Việt Nam thời đại Hồ Chí Minh.
Từ khi ngồi trên ghế nhà trường.
Đã thuộc lòng những vần thơ trong Từ ấy ta đi tới, 30 năm đời ta có Đảng, bài ca Xuân 1975.
Nó như nhịp kèn xung trận, thúc giục mọi người cống hiến, hy sinh.
Đóng góp cho sự nghiệp giải phóng dân tộc và xây dựng đất nước trong hoàn cảnh mới.
Có thể nói rằng ít có nhà thơ, nhà văn nào mà đã hình thành được một cái diễn ngôn chính trị văn hóa.

Giàu sức sống như Tố Hữu.
Nói một cách vắn tắt thì cái diễn ngôn chính trị này đấy.
Diễn ngôn văn hóa này.
Chính là cách ăn nói mà được xã hội thừa nhận.
Và cũng phổ cập theo cái cách ăn nói như vậy.
Nhà thơ Tố Hữu tuy không xuất hiện sớm như cụ Nguyễn Đình Chiểu.
Phan Bội Châu và rất nhiều nhà thơ tên tuổi khác.
Nhưng nhà thơ Tố Hữu.
Đã là người thừa kế và phát triển thành công nhất dòng văn học đó.
Chứ không đơn thuần là nhà thơ của giai cấp vô sản.
Với những nhận thức mới về thơ của Tố Hữu.
Giới khoa học đang có những nghiên cứu đào sâu vào sáng tạo của Tố Hữu.
Để tìm hiểu những bài học quý giá cho hôm nay.